Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết bão số 10 chỉ có sức gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Nên cường độ và hướng di chuyển của bão sẽ chịu sự chi phối của hệ thống ngoại lực là chính.
Bão có thể thay đổi rất nhanh và khó dự đoán.
Bão cấp 8, cấp 9 và áp thấp nhiệt đới được các cơ quan khí tượng trên thế giới đánh giá.
là có tính bất định về cường độ và quỹ đạo, không giống như các cơn bão mạnh và rất mạnh.
Ví dụ như cơn bão số 9 vừa qua.
Vì vậy, người dân cần theo dõi, cập nhật thường xuyên bản tin dự báo để có giải pháp ứng phó tốt nhất.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đến 16 giờ ngày 5 tháng 11.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Vị trí tâm bão ở khoảng 13,4 độ Vĩ Bắc, 110,1 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Các chuyên gia khuyến cáo ngư dân và các thuyền viên cần thường xuyên theo dõi tin dự báo thời tiết.
Trên các phương tiện thông tin, hệ thống tín hiệu báo bão.
Đồng thời, chú ý quan sát bầu trời và mặt biển để nhận biết thời tiết.
Tùy thuộc vào vị trí của tàu thuyền đang hoạt động, vị trí cường độ hướng di chuyển của bão.
Áp thấp nhiệt đới mà kịp thời cho tàu thuyền vào bờ hoặc tránh xa vùng ảnh hưởng của bão, áp thấp nhiệt đới.